Chiều ngày 15 tháng 5, đoàn công tác của Trung ương Đoàn đã đến gia đình hiệp sĩ Nguyễn Hoàng Nam.
Ở xã Sông Chầu, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai để viếng, chia buồn cùng gia quyến.
Và truy tặng huy hiệu Tuổi trẻ dũng cảm cho hiệp sĩ Nguyễn Hoàng Nam.
Thay mặt đoàn, đồng chí Phạm Hồng Sơn, Bí thư Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh khẳng định.
Nguyễn Hoàng Nam là tấm gương sáng để tuổi trẻ học tập, noi theo và tin rằng.
Sự hy sinh của Nguyễn Hoàng Nam không bao giờ vô nghĩa.
Sẽ có nhiều bạn trẻ không ngại gian khổ, hy sinh, kiên quyết đấu tranh với tội phạm.
Để giữ gìn sự bình yên cho nhân dân.
Cùng ngày, bà Mai Thị Hạnh, phu nhân nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang.
Và nhóm thiện nguyện đã đến thắp hương chia buồn và trao số tiền 50 triệu đồng.
Cho đại diện gia đình hiệp sĩ Nguyễn Hoàng Nam.
Trong chiều ngày 15 tháng 5, nhiều đoàn của các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp.
Trường học và người dân các tỉnh lân cận đã đến viếng, chia buồn và hỗ trợ.
Về vật chất đối với gia đình hiệp sĩ Nguyễn Hoàng Nam.